Tính đến sáng nay đã có 124 trẻ tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh bị nhiễm sán lợn.
Các bậc cha mẹ vẫn đang tiếp tục đưa con về Hà Nội để xét nghiệm.
Tính đến nay, đã có gần 1.500 trẻ từ 1 đến 10 tuổi tại huyện Thuận Thành.
Về Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới để làm xét nghiệm sán lợn.
Riêng trong ngày 15 tháng 3, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới đã công bố có 44 ca dương tính với sán lợn.
Trước đó từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3, hai bệnh viện nói trên cũng trả kết quả cho 5 trường hợp trẻ em.
Tại xã Thành Khương, huyện Thuận Thành dương tính với sán lợn.
Đến nay, tổng số ca dương tính với sán lợn tại huyện Thuận Thành đã tăng lên 124 trường hợp.
Tuy nhiên đây vẫn chưa phải là con số cuối cùng do Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vẫn còn hơn 500 trường hợp đến xét nghiệm trong ngày 16 tháng 3 chưa có kết quả.